Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới phổ biến là có mưa vài nơi.
Sau đó thì mưa sẽ giảm nhanh, cùng với đó là lúc sáng sớm sẽ có khả năng xuất hiện sương mù.
Với mức nhiệt ngày đêm ở khoảng là 18 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa ở diện vài nơi.
Sau đó thì mưa sẽ giảm, trời chuyển tạnh giáo với mức nhiệt trưa chiều xung quanh ngưỡng là 24 hai mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Đáng chú ý vẫn là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Vì vậy người dân cần hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh trong hôm nay và ngày mai.
Sẽ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu nên sẽ có mưa rông ở diện giải rác.
Sau thì mưa sẽ giảm ở diện vài nơi.
Còn tại khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Dự báo đến ngày 20 thì mưa mới có xu hướng giảm dần nên người dân cần tiếp tục đề cao cảnh giác.
Với lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra do mưa lớn kéo dài.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Khánh Hòa thì cũng tiếp tục duy trì mưa rông trên diện rộng.
Từ nay cho đến ngày 19, với nhiều điểm có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Vùng mưa lớn tập trung nhiều tại khu vực từ Đà Nẵng đến khu vực Quảng Ngãi.
Với lượng mưa có thể đạt ở mức là 120 đến 280 mm, có nơi là trên 350 mm.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Phần còn lại thuộc khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có mưa rông.
Nhưng về diện và lượng đều không mạnh bằng.
Đến ngày 20 thì các hình thế gây mưa suy yếu, do vậy mà mưa tại miền Trung cũng sẽ giảm dần.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai tiếp tục có mưa rông ở diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to với nhiệt độ ngày đêm là 17 hai mươi chín độ.
Sau đó từ ngày 19 tháng 11, mưa sẽ giảm dần, cùng với đó nền nhiệt độ tăng nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới vẫn chịu tác động của rãnh xích đạo.
Nên tiếp tục có mưa rông với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra ngập úng cũng bị đẩy lên cao, người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến động, trưa chiều ở xung quanh ngưỡng là 30 đến 32 độ.